Hôm nay ngày 12 tháng 3, Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tại Việt Nam, Bộ Khoa học và Công nghệ và Chính phủ Hoa Kỳ đã tổ chức hội thảo thực thi quyền sở hữu trí tuệ trong thế giới số Hà Nội.
Tham dự hội thảo có Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Daniel Kritenbrink, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Trần Văn Tùng, Chủ tịch AmCham ông Adam Stekov cùng đại diện của các bộ, ban ngành và các chuyên gia trong lĩnh vực sở hữu trí tuệ.
Phát biểu tại hội thảo, Đại sứ Mỹ Kritenbrink nhấn mạnh tầm quan trọng của việc hợp tác giữa Hoa Kỳ và Việt Nam trong các hoạt động thực thi quyền sở hữu trí tuệ để tạo môi trường và hành lang hoạt động lành mạnh cho các doanh nghiệp giữa hai nước.
Về phía Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Trần Văn Tùng khẳng định, buổi hội thảo là cơ hội để Việt Nam và Hoa Kỳ cùng tìm ra những giải pháp để thúc đẩy hơn nữa việc thực thi quyền sở hữu trí tuệ khi thương mại điện tử ngày càng phát triển trong kỷ nguyên số. Trong thực tế chúng tôi thấy rằng.
Giới bước vào giai đoạn phát triển công nghiệp 4.0 dựa trên nền tảng của khoa học công nghệ và internet thì việc thực thi quyền sở hữu trí tuệ trở nên quan trọng và cấp bách hơn bao giờ hết.